Để tấn công từ xa làm triệt tiêu ngọn lửa tại bãi rác đang cháy. Được biết, bãi rác Cam Ly đã từng bị buộc phải đóng cửa vì ô nhiễm môi trường.
Toàn bộ rác thải của thành phố đã đưa về nhà máy xử lý chất thải rắn tại xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Tuy nhiên, từ tháng 8 năm 2016, do trục trặc kỹ thuật nên rác thải của thành phố lại tiếp tục đổ về đây.
Và hiện lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy.
Vào rạng sáng nay trên đường Hùng Vương, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe máy.
Cú tông mạnh khiến cho một phụ nữ bị thương nặng đang trong tình trạng nguy kịch.
Cụ thể, xe khách Phương Trang do tài xế Lê Phước Dũng.
Trú tại thành phố Châu Đốc điều khiển lưu thông trên đường Hùng Vương.
Hướng từ Long Xuyên đi Châu Đốc.
Khi đến khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Hùng Vương với đường Nguyễn Huệ.
Thì xảy ra va chạm với xe máy do chị Lê Thị Kiều Duyên, chú tỉnh Bình Dương điều khiển.
Sau va chạm, chiếc xe máy bị kéo lê một đoạn.
Còn chị Duyên thì bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Đã tiến hành bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh, làm rõ nguyên nhân.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức lễ ra quân.
Năm an toàn giao thông 2020 và cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Và lễ hội xuân năm 2020. Tham dự chương trình có Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình.
Phát biểu tại lễ phát động năm an toàn giao thông 2020, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đánh giá.
Năm 2019, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông thu được những kết quả tích cực.
Tai nạn giao thông kéo giảm sâu cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Cụ thể, toàn quốc xảy ra trên 17.000 vụ, làm chết trên 7.600 người, bị thương trên 13.000 người.
So với năm 2018, giảm gần 1.000 vụ, gần 600 người chết và gần 1.000 người bị thương.
Năm 2019 có mức giảm số người chết do tai nạn giao thông sâu nhất kể từ năm 2014 đến nay.
Sau 20 năm, số người chết do tai nạn giao thông năm nay đã được kéo xuống bằng con số của năm.

Hai mươi là năm đầu tiên cả nước thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Với mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông so với năm 2019.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành đoàn thể, các địa phương tập trung thực hiện có hiệu quả kế hoạch năm an toàn giao thông 2000.
Với chủ đề "Đã uống rượu bia, không lái xe" với 8 nhóm, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông.
Xây dựng văn hóa giao thông an toàn, trong đó trọng tâm là luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Các quy định chế tài xử phạt vi phạm về an toàn giao thông, vận động cán bộ công chức nêu gương.
Toàn dân thực hiện đã uống rượu bia, không lái xe.
Bản tin tiếp tục với thông tin về.

Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Lý Hùng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Lôi.
Xã Bạch Đằng, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m76 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vũ Văn Định sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Lôi.
Xã Bạch Đằng, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Khanh, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thôn Phần Thượng.
Xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích.
Đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.